Vô thông về đây làm tôi thấy rất phấn khởi, tôi đề nghị làm kỹ nữa, làm mạnh nữa đi, để bớt đi cho quá chừng chịu không nổi. Điểm mới của đợt ra quân cao điểm lần này là trong quá trình chốt chặn kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát giao thông kết hợp tổ chức tuyên truyền thông qua xe tuyên truyền lưu động.
Và tuyên truyền trực tiếp cho người vi phạm.
điểm mới của đạo gia quân cao điểm lần này là trong quá trình chốt chặn kiểm tra
Trung đông người như cái địa bàn thành phố Tam Kỳ và huyện Duy Xuyên, Điện Bàn, Hội An và một số điểm. Trong cái kiểm soát đối với cái người điều khiển mô tô vi phạm nồng độ cồn.
Chúng tôi cũng phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động và các lực lượng cảnh sát khác.
Để kiểm tra xử lý nghiêm cái đối tượng này.
Đợt kiểm tra cao điểm xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn đối với xe mô tô, xe gắn máy của cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Nam kéo dài đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2019.
Theo đó, các tổ tuần tra kiểm soát sẽ duy trì hoạt động cả ngày lẫn đêm.
Tuyến đường trọng điểm nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông, tạo thuận lợi cho người dân đi lại an toàn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và các lễ hội xuân hai nghìn mười chín.
Vừa qua tại khu công nghiệp Biên Hòa 2, Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai đã tổ chức chương trình.
Tết Sum Vầy Xuân Kỷ Hợi năm 2019 với sự tham gia của gần 3.000 đoàn viên.
Người lao động và người thân của người lao động.
Tại chương trình, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã biểu dương và ghi nhận những đóng góp của đội ngũ công nhân.
Lao động đối với sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đồng thời gửi lời chúc mừng năm mới ấm áp.
Hạnh phúc tới toàn thể đoàn viên, người lao động và thân nhân của người lao động.
Mong muốn công nhân lao động sẽ quay trở lại làm việc tại doanh nghiệp đúng thời gian quy định.
Với khí thế thi đua hào hứng, sôi nổi ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Cũng trong chương trình, các công nhân được thưởng thức các tiết mục ca nhạc, tiểu phẩm hài.
Múa lân sư rồng với sự tham gia của các ca sĩ, nhóm nhạc, nghệ sĩ nổi tiếng.
Đến nay, các cấp công đoàn trong tỉnh Đồng Nai đã trao hơn 600.000 phần quà và hơn 4.000 vé xe.
Với tổng trị giá 200 tỷ đồng cho người lao động.
Tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức buổi họp mặt tuyên dương hơn 200 doanh nghiệp tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp cho sự phát triển, tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động tại địa phương.
Phát biểu tại buổi họp mặt, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đánh giá cao.
Những đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp trong thời gian qua.
Đồng thời ghi nhận những kiến nghị của các doanh nghiệp để có sự điều chỉnh.
Chỉ đạo giải quyết sớm những vấn đề vướng mắc.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp phát huy tốt tiềm lực, tăng cường đầu tư.
Trong năm 2018, công tác đầu tư vào tỉnh Bạc Liêu phát triển mạnh.
Với 23 dự án được triển khai thực hiện, vốn đầu tư đăng ký trên 15 tỷ đồng.
Toàn tỉnh thành lập mới gần 350 doanh nghiệp với tổng vốn đăng ký hơn 7.500 tỷ đồng.
Tăng 30% số doanh nghiệp và tăng 3,5 lần vốn đăng ký so với cùng kỳ.
Năm 2019, tỉnh Bạc Liêu phấn đấu đạt 550 doanh nghiệp, năm 2020 đạt 1.650 doanh nghiệp.
Theo đó, nâng tổng số doanh nghiệp của địa phương lên 3.850 doanh nghiệp.
Bình quân khoảng 200 người dân một doanh nghiệp.
Thưa quý vị, hàng năm cứ vào dịp 23 tháng Chạp.
Người dân lại nô nức làm lễ tiễn ông Công ông Táo lên chầu trời.
Bằng việc thả cá chép đỏ ra các sông hồ.
Đi cùng với phong tục dân gian này là việc người dân cũng thải một lượng lớn túi ni lông đựng cá ra sông hồ, gây ô nhiễm môi trường.
Trong 3 ngày từ ngày 21 đến ngày 23 tháng Chạp.
Một nhóm các bạn trẻ yêu môi trường đã tổ chức hoạt động chung tay giữ sạch nhiều sông hồ ở Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, James Joseph Kendall cùng nhóm giữ sạch Hà Nội.
Keep Hà Nội Clean đã có mặt ở chân cầu Chương Dương để chuẩn bị dụng cụ cho hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho người dân.
Không vứt túi ni lông khi thả cá.
Cũng như trực tiếp thu gom rác thải từ nhựa và ni lông ở khu vực ven sông Hồng.
Đây là năm thứ ba triển khai, chương trình đã thu hút được nhiều người tham gia.
Không phân biệt quốc tịch hay độ tuổi.
Lê Quỳnh Chi lần đầu tham gia vào hoạt động dọn rác.
Cũng như nhiều bạn trẻ hiện nay.
Chị mong muốn bằng hành động có thể giữ gìn cho môi trường sống sạch hơn.
Xung quanh mình thì người dân cũng vứt rác ra và cũng không có ý thức để bảo vệ môi trường.
Chính vì thế mà mình cảm thấy là mình cũng có một cái phần trách nhiệm trong đấy.
Thì mình muốn tham gia một cái chương trình mà nó thực tế.
Một cái nhóm nào đấy thực tế mà bảo vệ môi trường cũng như là làm sạch môi trường.
Trong 3 ngày diễn ra chương trình, nhóm giữ sạch Hà Nội sẽ chia thành từng tốp nhỏ.
Tại các khu vực ven sông Hồng và trên các cầu Chương Dương, Long Biên.
Các nhóm có nhiệm vụ nhắc nhở người dân thả cá không thả túi ni lông.
Sau đó thu gom túi ni lông vào chỗ quy định.
Sau 3 năm triển khai.
Những hành động tưởng chừng nhỏ bé của nhóm đã dần thay đổi ý thức và hành vi của người dân.
Mọi năm thì như những năm trước thì khi mà cái ý thức nó chưa được tốt.
Thì vẫn hay vứt rác, vứt túi ni lông ngay tại chỗ.
Còn hiện tại như năm nay thì khi mà cũng xem báo chí cũng như TV.
Nó tuyên truyền về những tác hại của túi ni lông trong môi trường.
Thì cũng sau khi thả thì cũng giữ lại túi ni lông và vứt vào nơi quy định.
Thực ra đây là một cái hành động em nghĩ là rất là tốt và nên được nhân rộng ra.
Bởi vì hiện tại thì.
Việt Nam thì mức xả rác cũng như là các cái phong tục của người Việt.
Vẫn còn rất là nhiều, cho nên là mình nên có những cái hoạt động như thế.
Để tuyên truyền được cho cái nhận thức của người dân được tốt hơn.
Về vấn đề bảo vệ môi trường.
Để những kỳ vọng về một năm mới tốt đẹp của nhân dân được như mong muốn.
Nhóm Giữ sạch Hà Nội đã gửi thông điệp chung.
Về bảo vệ môi trường nhân ngày lễ Ông Công Ông Táo.
Ông Táo không thích cưỡi túi ni lông.
Ông Táo thích.
Cưỡi cá chép thôi.
Một khẩu hiệu nữa là đừng để Táo Quân mang rác lên chầu.
Trong 3 ngày diễn ra chương trình.
Sẽ có hơn 150 tình nguyện viên tham gia tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho nhân dân về việc hạn chế vứt túi ni lông khi thả cá.
Số túi ni lông tiếp nhận sẽ được thống kê và làm sạch.
Sau đó chuyển đến nhà máy tái chế tại Hưng Yên.
Tiếp theo chương trình.
Xét xử Phan Văn Anh Vũ và đồng phạm về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Tết Việt Xuân Kỷ Hợi 2019 tìm về truyền thống Tết xưa.
Sáng ngày 28 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Sinh năm 1975, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Xây dựng Bắc Nam 79.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Nova Bắc Nam 79.
Cựu thượng tá, Phó trưởng phòng Tổng cục 5 Bộ Công an cùng 4 đồng phạm.
Trong đó bị cáo Phan Văn Anh Vũ cùng hai bị cáo Nguyễn Hữu Bách sinh năm 1963, cựu đại tá.
Phó Cục trưởng Cục B61, Tổng cục 5, Bộ Công an; Phan Hữu Tuấn, sinh năm 1955, cựu trung tướng.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục 5 Bộ Công an bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về cùng tội.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo quy định tại Điều 356 khoản 3.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Hai bị cáo Bùi Văn Thành, sinh năm 1959, cựu Trung tướng, Thứ trưởng Bộ Công an và Trần Việt Tân, sinh năm 1955.
Cựu Thượng tướng, Thứ trưởng Bộ Công an bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại điều hai trăm.
khoảng hai bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Tổng cộng có 10 luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, quá trình điều hành công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79.
Và công ty cổ phần Nova Bắc Nam 79, Phan Văn Anh Vũ đã lợi dụng danh nghĩa của Bộ Công an để đề nghị các bộ.
Ngành và chính quyền địa phương cho thuê đất, chuyển quyền sử dụng đất và tài sản trên đất của các dự án nhà.
Đất công sản có diện tích lên tới hàng nghìn mét vuông ở các vị trí đắc địa tại hai thành phố lớn là Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Trái quy định của pháp luật.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhận định để xảy ra tội phạm trên là do sự thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý cán bộ.
Quản lý nghiệp vụ và quản lý tài sản công của Bùi Văn Thành và Trần Việt Tân đều nguyên là Thứ trưởng Bộ Công an.
Sự buông lỏng quản lý và vi phạm quy định của pháp luật trong công tác quản lý nhà đất công sản của một số lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình điều tra, ban đầu bị cáo Phan Văn Anh Vũ thừa nhận hành vi phạm tội và có đơn xin giao nộp 7 tài sản do phạm tội mà có để khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, đến nay, Phan Văn Anh Vũ không thừa nhận hành vi phạm tội mà còn có đơn xin không giao nộp 7 tài sản này.
Tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng vừa diễn ra đêm chung kết cuộc thi Giải Sao Mai 2019 khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Ba thí sinh xuất sắc đạt giải cao nhất của ba dòng nhạc thính phòng, dân gian và nhạc nhẹ tiếp tục đi vào vòng chung kết toàn quốc là Trịnh Ngọc Linh Chi, Phan Thị Quỳnh Anh và Nguyễn Thị Ngọc Dung.
Theo đánh giá của ban giám khảo, 18 thí sinh tham gia vòng chung kết khu vực miền Trung Tây Nguyên có chất lượng rất cao và khá đồng đều.
Các thí sinh đã thể hiện thành công bài dự thi bằng chính niềm đam mê và khát khao thể hiện của bản thân.
Đây là nguồn động lực để nuôi dưỡng và phát triển các tài năng ca hát trong nền nghệ thuật chung của nước nhà.
Ba thí sinh đoạt giải sẽ đại diện cho khu vực miền Trung Tây Nguyên tham gia vòng chung kết toàn quốc trong thời gian tới.
Kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và chào mừng Xuân Kỷ Hợi.
Vừa qua tại Thư viện tỉnh Lạng Sơn, Hội Nhà báo Lạng Sơn tổ chức khai mạc Hội báo Xuân xứ Lạng.
Năm 2019 với chủ đề Mừng Đảng Quang Vinh, mừng đất nước quê hương đổi mới.
Hội báo có 8 gian trưng bày giới thiệu các ấn phẩm của báo chí Lạng Sơn và báo chí Trung ương.
Như báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam, báo Tiền Phong cùng các báo chí địa phương trong cả nước.
Hội báo Xuân xứ Lạng được mở cửa phục vụ bạn đọc từ nay đến hết ngày 20 tháng 2.
Sau đó các ấn phẩm báo xuân sẽ được đưa đến tặng tại các lễ hội mùa xuân của tỉnh.
Nhằm khắc họa đậm nét không khí Tết truyền thống cũng như giới thiệu văn hóa Việt Nam đến với du khách.
Mới đây tại Hà Nội, nhóm Đình Làng Việt phối hợp với một số đơn vị tổ chức chương trình Tết Việt Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đây là sự kiện văn hóa cuối năm thu hút được đông đảo người dân và du khách tham gia.
Chương trình Tết Việt của Đình Làng Việt đã trở thành một hoạt động thường niên khi Tết đến xuân về.
Là sự kiện văn hóa cuối năm mà đông đảo cộng đồng mong muốn.
Được tham gia. Năm nay, chương trình đã có những đổi mới để chương trình có sự lan tỏa mạnh mẽ hơn.
Thứ nhất là năm nay chúng tôi di chuyển địa điểm nhằm lan tỏa cái việc này đến cộng đồng hơn. Thứ hai nữa là năm nay chúng tôi có một cái chương trình là kết hợp với cả trường Đại học Hà Nội tổ chức cho các em sinh viên nước ngoài mà không có thời gian về ăn Tết ở gia đình tham dự cái chương trình Tết Việt. Ví dụ như là có các em sinh viên Trung Quốc, Thái Lan, Palestine, Nga cũng tham dự cùng chúng tôi ở trong cái chương trình này.
Đặc biệt năm nay thì chúng tôi có đưa cái chương trình vào với cộng đồng, nghĩa là cộng đồng tham gia với chúng tôi nhiều hơn.
Chương trình bao gồm nhiều hoạt động trải nghiệm không gian văn hóa nghệ thuật ẩm thực hấp dẫn như thực hành gói bánh chưng.
Lễ cúng ông Công ông Táo, lễ dựng cây nêu ngày Tết, hát cửa đình.
Cùng với đó, chương trình còn bao gồm nhiều hoạt động phong phú khác.
Như tọa đàm văn hóa Tết Việt, trình diễn nghệ thuật thư pháp, tranh dân gian, biểu diễn các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Trong cái thời đại hội nhập, những hoạt động như này rất cần thiết để mà giữ được cái tinh hoa trong văn hóa của người Việt.
Việc đưa các loại hình nghệ thuật truyền thống đến đây biểu diễn là nó rất là phong phú, đa dạng và rất là hay.
Tôi rất vui khi hôm nay được có mặt ở đây.
Đây là năm đầu tiên tôi được tham gia vào Tết truyền thống của Việt Nam.
Được tham gia vào nhiều hoạt động đặc sắc như dựng cây nêu, gói bánh trưng.
Lại còn được mặc lên người bộ áo dài của Việt Nam nữa, rất là thú vị.
Chương trình Tết Việt Xuân Kỷ Hợi 2019 được tổ chức nhằm bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của người Việt.
Giúp giới trẻ hiểu và yêu hơn giá trị di sản cha ông để lại.
Từ đó có ý thức trong việc gìn giữ, phát huy những giá trị quý báu đó.
Chỉ còn khoảng một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trong những ngày này, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, các nhà vườn trồng hoa địa lan đang tất bật hơn bao giờ hết.
Trên những con đường của thành phố đã tấp nập không khí mua bán hoa, cây cảnh, chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Dọc các con đường như Trần Hưng Đạo, Hùng Vương, Quang Trung, thành phố Đà Lạt.
Chủ các vườn hoa đã hối hả đưa địa lan ra trưng bày.
Đến đây, người chơi hoa thỏa thích lựa chọn số lượng, chủng loại cũng như màu sắc.
Năm nay, thời tiết khá thuận lợi nên hầu hết các giống hoa phục vụ cho thị trường Tết sinh trưởng và phát triển tốt.
Hoa đẹp, số lượng dồi dào, đủ cung cấp cho thị trường.
Theo chủ cơ sở địa lan Lộc Minh cho biết, năm nay vườn lan đã đưa ra thị trường khoảng 1.500 cành hoa các loại.
Tuy mới đưa ra trưng bày được vài ngày nhưng đã có nhiều khách hàng đến đặt mua làm quà biếu tặng hay trang trí cho gia đình.
Năm nay thì số lượng người mà người ta muốn mua sắm các loại hoa lan, địa lan để chưng Tết á, thì nó có nhiều hơn so với năm trước.
Giá cả của năm nay so với năm ngoái thì nó cũng không tăng bao nhiêu hết.
Một số loại lan như lan xanh người ta rất là thích, cũng có người người ta lại thích lan vàng, lan cam.
Theo các nhà vườn trồng hoa lan cho biết, giá hoa lan năm nay không tăng so với năm trước, giao động từ 250.000 đồng đến 800.000 đồng một cành.
Cụ thể, địa lan hoàng hậu vàng và xanh giá 800.000 đồng một cành, cam lửa, xanh bơ có giá 400.000 đồng một cành.
Lan vàng SJC có giá 600.000 đồng một cành.
Những ngày Tết là tôi nhất là thích chơi cái hoa này.
Chất lượng hoa này chơi nhất là bền.
Tức là nếu mà mình về chăm sóc nó là chơi được khoảng từ 2 tháng rưỡi 3 tháng.
8 năm là năm nào tôi cũng chơi cái nan này.
Nhưng mà bữa nay là nó rẻ rồi, còn trước là tôi đặt là 1,7 triệu đến 1,5 triệu một cành.
Hiện nay, thành phố Đà Lạt có trên 35 hectare diện tích trồng hoa lan với sản lượng khoảng 400.000 cành hoa các loại, tăng 10% so với năm trước, đáp ứng nhu cầu cho người chơi hoa lựa chọn.
Trong phần tin quốc tế, Nga tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm 75 năm giải phóng Leningrad.
IS nhận thực hiện hai vụ đánh bom nhà thờ ở Philippines.
Hôm qua, nhiều xe tăng và hệ thống tên lửa phòng không của Nga đã diễu hành qua trung tâm thành phố Saint Petersburg, nơi từng được biết đến là thành phố Leningrad.

Vladimir Putin đã tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm Piskayevskoye.
Nơi tưởng niệm hàng nghìn người hy sinh trong trận bao vây thành phố Leningrad.
Phát biểu tại một buổi hòa nhạc sau đó, Tổng thống Nga Putin gửi lời tri ân.
Tới những người đã đóng góp để bảo vệ thành phố.
Tôi xin cúi đầu trước những người dân của Leningrad, tới những người đi trước chúng ta.
Và tới tất cả những người đã bảo vệ và cứu thành phố này.
Những người đã anh dũng phá vỡ vòng vây và chiến đấu với kẻ thù để giành chiến thắng.
Xin chúc sức khỏe tới các cựu chiến binh của cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Leningrad là biểu tượng chính trị quan trọng của Liên Xô trước đây, gắn với cuộc cách mạng tháng 10 Nga.
Thành phố này đã bị quân đội phát xít Đức bao vây trong 872 ngày.
Khoảng 3 triệu người dân thành phố đã phải sống trong cảnh cực khổ.
Mọi nguồn cung thực phẩm, điện, nước đều bị cắt đứt.
Hơn 800.000 người đã chết vì đói rét, bệnh tật hoặc đạn pháo.
Hiện Saint Petersburg là nơi ở của khoảng 86.000 người dân đã may mắn và kiên cường sống sót sau cuộc bao vây.
Tổ chức Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã lên tiếng thừa nhận tiến hành vụ đánh bom kép.
Nhằm vào một nhà thờ Công giáo tại Jolo, hòn đảo miền Nam ở Philippines, làm ít nhất 19 người thiệt mạng.
Theo tổ chức chuyên theo dõi hoạt động.
Của các phần tử Hồi giáo, IS ra tuyên bố thừa nhận hai kẻ đánh bom liều chết của tổ chức này.
Đã kích hoạt hai chiếc đai chứa bom trong nhà thờ và khu đậu xe tại thành phố Jolo, tỉnh Sulu, Philippines.
Thành phố này từ lâu đã bị coi là thành trì của lực lượng phiến quân Hồi giáo tại Philippines.
Quốc gia có chủ yếu dân số theo Công giáo.
Giới chức Philippines cho biết hai vụ đánh bom đã khiến ít nhất 19 người thiệt mạng và 48 người khác bị thương.
Bao gồm cả binh sĩ chính phủ và dân thường.
Vài ngày trước đó, nhiều tỉnh thành trên cả nước Philippines.
Đã phê chuẩn luật Bangsamoro, một đạo luật mới mở đường cho việc thiết lập một vùng tự trị rộng lớn.
Cho người Hồi giáo Philippines tại Mindanao, thành trì của phiến quân Hồi giáo.
Tuy nhiên, trong một cuộc trưng cầu ý dân, chính quyền tỉnh Sulu đã bác bỏ đạo luật trên.
Trong khi đó, Ủy ban bầu cử Philippines khẳng định đạo luật trên đã được phê chuẩn.
Sau khi nhận được 1,5 triệu phiếu ủng hộ của cử tri.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro hôm qua đã tới thị sát một cuộc diễn tập quân sự.
Trong bối cảnh Mỹ và các nước đồng minh lên tiếng ủng hộ ông Juan Guaido, người tự phong làm tổng thống lâm thời.
Động thái của ông Maduro nhằm thể hiện khả năng quân sự của Venezuela.
Cũng như cho thấy lòng trung thành của quân đội đối với ông.
Tổng thống Maduro đã tới thị sát các buổi tập trận của quân đội Venezuela tại Puerto Cabello và Valencia.
Trong bối cảnh tình hình tại quốc gia Nam Mỹ đang có nhiều biến động.
Sau khi lãnh đạo của Quốc hội Guaido.
Tự nhận là tổng thống lâm thời và nhận được sự ủng hộ từ Washington và các đồng minh của họ tại Nam Mỹ và châu Âu.
Cuộc tập trận thực hiện các bài tập nã đạn từ súng phóng lựu, súng máy hỏa lực lượng phòng không và xe tăng.
Để bày tỏ sự phản đối với các vụ xô xát bạo lực xảy ra trong các cuộc biểu tình phe áo vàng. Vào các mục tiêu trên sườn đồi tại pháo đài Paramacay, một căn cứ xe bọc thép của Caracas.
Ông Maduro tuyên bố rằng buổi diễn tập thể hiện sức mạnh quân đội của Venezuela, đồng thời cáo buộc ông Guaido có âm mưu đảo chính.
Cùng ngày, Israel là nước tiếp theo lên tiếng ủng hộ ông Guaido.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết họ chấp nhận ông Carlos Alfredo Vachiro, một thành viên thuộc phe đối lập, trở thành đại diện ngoại giao của Venezuela tại Washington.
Hôm qua, hàng nghìn người dân Pháp đã tham gia cuộc tuần hành có tên gọi Khăn Đỏ trên khắp các con phố ở thủ đô Paris.
Để bày tỏ sự phản đối với các vụ xô xát bạo lực xảy ra trong các cuộc biểu tình của phe áo vàng kéo dài trong 11 tuần qua.
cảnh sát paris ước tính có khoảng mười năm trăm linh người đã bị bắt
500 người đã xuống đường tuần hành, đeo khăn quàng màu đỏ và giơ cao các khẩu hiệu chỉ trích làn sóng bạo lực trong các cuộc biểu tình của phe áo vàng.
Những người tham gia biểu tình khăn đỏ cũng bày tỏ sự ủng hộ với cảnh sát và chính phủ của Thủ tướng Emmanuel Macron.
Tôi có mặt tại đây để cho mọi người thấy không phải tất cả người dân Pháp đều ủng hộ phong trào áo vàng, đối lập với những gì mọi người nghĩ.
Trước đó, trong các cuộc biểu tình chống chính phủ của phe áo vàng đã tái diễn.
Khoảng 60.000 người tham gia trên khắp đất nước Pháp và 4.000 người riêng tại thủ đô Paris.
Phần lớn các cuộc biểu tình diễn ra hòa bình.
Tuy nhiên, vào cuối ngày, cảnh sát đã sử dụng vòi rồng để ngăn cản người biểu tình.
Khi nhiều người biểu tình quá khích ném đá vào các lực lượng chức năng.
Khoảng hơn 200 người đã bị bắt giữ.
Còn tại Brazil, Văn phòng Ủy viên công tố bang Minas Gerais đã phong tỏa tài sản trị giá khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ của tập đoàn khai thác khoáng sản Vale.
Sau vụ vỡ đập hồ chứa chất thải.
Tại một điểm khai thác của tập đoàn này.
Trước đó, cơ quan bảo vệ môi trường của Brazil cũng đã phạt tập đoàn này 66 triệu đô la Mỹ.
Theo hãng tin AP, hiện có ít nhất 40 người thiệt mạng và khoảng 300 người mất tích.
Trong khi hãng AFP đưa tin có 37 người thiệt mạng và 250 người mất tích sau thảm họa vỡ đập.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã gửi lời chia buồn tới thân nhân của các nạn nhân trong vụ việc.
Và khẳng định sẵn sàng hỗ trợ các cơ quan chức năng Brazil.
Trong công cuộc tìm kiếm cứu nạn. Đập hồ chứa chất thải tại mỏ quặng sắt Corrego do Feijão.
Bị vỡ vào hôm 25 tháng 1 đã làm tràn hàng nghìn mét khối bùn và nước xuống khu vực dân cư xung quanh.
Chính phủ Brazil đã cam kết tiến hành một cuộc điều tra toàn diện vụ vỡ đập.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng cứu hộ và lính cứu hỏa tiến hành sơ tán khẩn cấp những cộng đồng dân cư gần khu vực thảm họa.
Do lo ngại nguy cơ một con đập khác tại đây có thể vỡ bất kỳ lúc nào.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.